Gió Tây Nam tầng thấp bắt đầu hình thành và phát triển trở lại, đưa mây ẩm vào khiến cho khu vực Tây Nguyên cũng như Nam Bộ mây nhiều hơn.
Cường độ nắng giảm dần, nền nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên sẽ giảm xuống mức là 31 cho đến 33 độ.
Với Nam Bộ, nhiệt độ cũng hạ xuống là 33 cho đến 34 độ và không còn nơi nào xảy ra nắng nóng.
Chiều và tối mai, mây ẩm do gió Tây Nam tích tụ đủ sẽ gây ra mưa rào và rông trở lại trên cả khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ.
Mưa rông về chiều có khả năng gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Hiện tượng ngập úng cục bộ vào giờ tan tầm ở các đô thị như thành phố Hồ Chí Minh cũng có khả năng xuất hiện.
Trên biển, ở khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết tốt, không mưa, nắng giáo, tầm nhìn xa trên 10 km.
Với khu vực biển huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông cấp 3, nhưng về chiều và tối có khả năng xảy ra mưa rông.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km, kèm theo nguy cơ về tố, lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.